Bên lề tuần lễ cấp cao APEC 2017, Bộ trưởng của các nước thành viên TPP đã họp từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 11.
Để thảo luận và sớm đưa hiệp định TPP vào thực thi trong bối cảnh và tình hình mới.
Hôm nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh và Bộ trưởng Chính sách Kinh tế Tài chính Nhật Bản.
Đã chủ trì cuộc họp báo để thông báo về kết quả nội dung phiên họp.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, quá trình đàm phán đa phương tại Đà Nẵng và trước đó.
Đòi hỏi sự nỗ lực cố gắng của tất cả các bên.
Các quốc gia tham gia đàm phán, xây dựng và thiết kế với những tiêu chuẩn và chuẩn mực cao.
Trong tất cả các khía cạnh, lĩnh vực và đã đạt được các điểm cân bằng chung của tất cả các quốc gia thành viên.
Thưa quý vị, như vậy là qua 4 vòng đàm phán, đại diện các nước đã thống nhất nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có việc tạm hoãn thực thi.
Một số điều khoản. Bên cạnh đó, Hiệp định Thương mại Xuyên Thái Bình Dương sẽ có tên mới.
Là Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương Toàn diện Tiến bộ, có tên gọi tắt là CPTPP.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, TPP 11 vẫn bảo đảm là một thỏa thuận chất lượng cao như TPP 12.
Đồng thời bảo đảm có những điểm cân bằng mới đối với các quốc gia thành viên.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam cũng nêu lên những khó khăn cần đạt được sự đồng thuận.
Của các thành viên để giải quyết.
Với tư cách là nước chủ trì, Việt Nam đã hoàn thành nhiệm vụ để đạt thỏa thuận chung của TPP và CPTPP.